Ngay sau khi một số hãng hàng không trong nước thông báo miễn phí vận chuyển hàng cứu trợ để cùng sẻ chia với người dân vùng lũ, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cũng sẽ giảm giá vé các đoàn tàu khách thống nhất đến miền Trung.
Các đoàn tàu khách SE3, SE4, SE7, SE8, SE21, SE22 cho hành khách đi đến khu vực miền Trung, đoạn từ ga Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đến ga Yên Trung, tỉnh Hà Tĩnh sẽ được giảm 20% giá vé.
Thời gian áp dụng từ ngày 30 tháng 10 đến hết ngày 15 tháng 11.
Ngoài ra, công ty tiếp tục miễn cước vận chuyển hàng cứu trợ của các tổ chức đơn vị đến người dân miền Trung bị ảnh hưởng bởi bão lũ, vận chuyển từ tất cả các ga đến các ga Huế, Đông Hà, Đồng Hới, Vinh trên toa xe hành lý nối theo tàu khách, tàu hàng từ nay đến hết ngày 15 tháng 11.